Ban Phụ nữ Công an tỉnh Sóc Trăng và Hội Liên hiệp Phụ nữ thị xã Vĩnh Châu vừa đến thăm, tặng quà và động viên.
Đối với ba trường hợp được lực lượng công an kịp thời giải cứu trước khi bị lừa bán sang Trung Quốc.
Do thiếu hiểu biết và hoàn cảnh khó khăn, cả ba trường hợp cùng chú tại thị xã Vĩnh Châu.
Đã nghe theo lời các đối tượng qua Trung Quốc lấy chồng.
Khi đến sát biên giới phát hiện mình bị lừa để bán sang Trung Quốc và bị đánh đập.
Cho nên ba nạn nhân đã tìm cách trốn thoát.
Trong quá trình lẩn trốn đã được các lực lượng chức năng phát hiện giải cứu đưa trở về địa phương.
Đại diện Ban Phụ nữ Công an tỉnh và Hội Liên hiệp Phụ nữ thị xã Vĩnh Châu.
Đã đến thăm hỏi, tặng quà, động viên các trường hợp trên ổn định tinh thần.
Cố gắng tìm công việc phù hợp đảm bảo cuộc sống.
Cơ quan công an khuyến cáo người dân cần cảnh giác trước các lời mời.
Lời giới thiệu lấy chồng nước ngoài nhằm đổi đời.
Khi phát hiện có các hành vi rụ rỗ lừa gạt, mời gọi kiếm việc làm có thu nhập cao.
Ổn định hay ra nước ngoài lấy chồng giàu có.
Người dân cần chủ động báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất để tiếp nhận xử lý.